Buổi tọa đàm mang tên Việt Nam qua tuần san Indochine năm 1941 năm 1944 cũng là tựa đề cho cuốn sách cùng tên do dịch giả Lưu Đình Tuân tuyển chọn và dịch lại những bài viết quan trọng về Việt Nam từ năm 1941 đến năm 1944 của tuần báo minh họa Indochine viết bằng tiếng Pháp.
Thuộc hội Alexander de Rhodes, số đầu tiên ra ngày 12 tháng 9 năm 1900.
Trong đó gồm 47 bài viết được chọn lọc và sắp xếp theo bố cục thời gian với nhiều đề tài đa dạng khác nhau, được dư luận xã hội Việt Nam đặc biệt quan tâm.
Buổi tọa đàm là dịp để độc giả gặp gỡ và giao lưu với các nhà nghiên cứu về quá trình chuyển ngữ cũng như nội dung của quyển sách.
Về vai trò vị trí của tuần san Indochine trong bối cảnh lịch sử Việt Nam đầu thế kỷ 20, góc nhìn của những người Pháp và trí thức Việt Nam Tây học, hay về đời sống xã hội Việt Nam thời kỳ đó.
Ngày 22 tháng 12, tại Nhà văn hóa học sinh, sinh viên Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Gala Giai điệu mùa xuân.
Trải qua 4 năm tổ chức và hoạt động, Gala Giai điệu mùa xuân đã được đông đảo quý vị phụ huynh và các em học sinh đón nhận nhiệt tình, đầy hứng khởi.
Chương trình Gala Giai điệu mùa xuân là một sân chơi âm nhạc dành cho tất cả các em nhỏ ở Hà Nội và khu vực lân cận.
Chương trình năm nay có tổng số 34 tiết mục của 11 đơn vị và hơn 260 học sinh tham gia.
Chương trình là sự kết hợp của nhiều hình thức biểu diễn phong phú, sinh động như solo piano, đồng diễn hòa tấu, múa, khiêu vũ hiện đại, đồng diễn piano bốn tay, múa dân tộc.
Điểm đặc biệt của Gala Giai điệu mùa xuân năm nay là sự tham gia của các câu lạc bộ, trung tâm nghệ thuật có giảng dạy các bộ môn.
Vẽ và tạo hình. Triển lãm tranh và hiện vật với chủ đề mùa xuân cùng những tiết mục nghệ thuật sôi động đã góp phần tạo nên một không khí vui tươi, hứng khởi chào mừng năm mới 2000.
Làm cha mẹ chưa bao giờ là một chuyện dễ dàng, nhất là với những phụ huynh có mong muốn được làm bạn với con, để hiểu con và chia sẻ cùng con.
Bằng chính những trải nghiệm trong gia đình mình, tác giả Phúc Lai đã chia sẻ cho độc giả những câu chuyện, những bí kíp để cha mẹ không chỉ là phụ huynh.
Là người thầy.
Hướng dẫn mà còn là người bạn thân thiết đáng tin cậy để giải đáp những nghi ngại, thắc mắc và tiếp thêm sức mạnh cho con vững bước vào đời.
Lâu nay nhiều người vẫn than phiền làm bạn với con vô cùng khó, đặc biệt là khi con bước vào tuổi dậy thì.
Cuốn sách Chuyện cha con chúng ta là đồng bọn, tổng hợp những kinh nghiệm làm cha mẹ của tác giả Phúc Lai đúc kết trong một thời gian dài.
Tác giả Phúc Lai chia sẻ cách dành thời gian cho con khi cùng chạy bộ, cùng bơi, trao đổi với con tất cả mọi chuyện.
Từ chuyện điểm G đến chuyện tình yêu, chuyện trong.
Gia đình, chuyện ngoài xã hội, thậm chí cả chuyện của thế giới.
Để thấy rằng một khi cha mẹ vào cuộc thì việc nuôi dạy con trong gia đình sẽ tốt hơn rất nhiều.
Với những chuyện nhỏ của mình, tác giả hy vọng rằng các bậc phụ huynh sẽ bao dung hơn, kiên nhẫn hơn trước những ngang bướng.
Những dại khờ và cả những sai lầm của các con.
Để từ đó các thành viên trong gia đình thấu hiểu lẫn nhau, khiến gia đình thật sự là bến đỗ đáng tin và ấm áp.
Mới đây, lễ tổng kết dự án tủ sách Thăng Long ngàn năm văn hiến giai đoạn 2 đã diễn ra sau 7 năm thực hiện với nhiều khó khăn.
Sau 7 năm thực hiện, tủ sách đã sưu tầm được tới 9.000 trang tư liệu về Thăng Long Hà Nội từ các kho lưu trữ của Anh, Pháp, Hà Lan.
Và hàng nghìn trang tư liệu từ các nguồn trong nước.
Đồng thời, tủ sách đã xây dựng hồ sơ tư liệu văn hiến Thăng Long trên địa bàn 30 quận, huyện.
Trên cơ sở hệ thống tư liệu đồ sộ này, tủ sách đã xuất bản thêm 40 bộ sách với 74 tập thuộc tất cả các lĩnh vực.
Tại buổi lễ tổng kết, nhiều tổ chức, cá nhân đã được nhận bằng khen vì những đóng góp tích cực cho dự án.
Việc xây dựng tủ sách sẽ giúp bạn đọc hiểu về Hà Nội đầy đủ, khái quát sâu sắc hơn.
Từ đó kế thừa, phát huy truyền thống để phát triển thủ đô ngày càng hiện đại, văn minh, thanh lịch.
Mới đây tại Hà Nội, các sản phẩm thủ công và nghệ thuật do các nghệ sĩ, nghệ nhân là người khuyết tật.
Được trưng bày trong triển lãm nghệ thuật mang tên Không giới hạn.
Nhiều sản phẩm trưng bày như tranh thêu, tranh sơn dầu, các tác phẩm điêu khắc.
Các đồ thủ công mỹ nghệ từ chất liệu cói, hạt gỗ, len hay những mảnh vải vụn.
Qua đôi bàn tay khéo léo và khiếu thẩm mỹ tinh tế của những nghệ sĩ, nghệ nhân người khuyết tật.
Đã trở thành những tác phẩm nghệ thuật ấn tượng.
Đằng sau mỗi tác phẩm, sản phẩm trưng bày là một câu chuyện đầy cảm động.
Về tình yêu nghệ thuật và tấm lòng yêu thương của con người với con người.
Triển lãm nghệ thuật không giới hạn thể hiện mong muốn của người khuyết tật.
Vượt qua mọi rào cản giới hạn để tham gia bình đẳng vào đời sống văn hóa nghệ thuật của đất nước.
Để được thưởng thức và sáng tạo nên cái đẹp.
Triển lãm nằm trong chuỗi hoạt động của dự án nâng cao nhận thức cộng đồng.
Về quyền và khả năng của người khuyết tật tham gia vào các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
sẽ diễn ra đến hết ngày hai mươi bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản gia hạn xây dựng căn cứ Mỹ tại Okinawa.
Peru khai quật xác ướp có niên đại 500 năm.
Hôm qua, chính phủ Nhật Bản quyết định gia hạn thời gian xây dựng một cơ.

Di rời căn cứ không quân của Mỹ tại tỉnh Okinawa.
Lên khoảng 10 năm so với kế hoạch ban đầu là 5 năm.
Nhật Bản và Mỹ có kế hoạch cải tạo khoảng 160 hectare mặt bằng.
Tại khu vực Henoko ở thành phố Nago trên đảo Okinawa.
Để di rời căn cứ không quân Futenma của lực lượng lính thủy đánh bộ Mỹ.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai đã phát hiện nền đất yếu.
Tại một số vùng ở ngoài khơi Henoko.
Các quan chức Nhật Bản cho biết việc gia hạn kế hoạch xây dựng cơ sở.
Để di rời căn cứ Futenma là không thể tránh khỏi.
Vì cần có thêm thời gian gia cố đáy biển ở một số khu vực không ổn định.
Ước tính sẽ cần 3 năm để hoàn tất xây dựng cơ sở mới.
Sau khi hoàn thành công tác cải tạo nền đất.
Vì vậy, việc trao trả khu đất nói trên có thể sẽ diễn ra sau năm hai nghìn.
Giá dầu thô đầu năm nay ở mức gần 60 đô la Mỹ một thùng.
Và có thể kết thúc năm cũng ở mức giá đó.
Tuy nhiên, bước sang năm 2020 có thể sẽ là một năm không mấy suôn sẻ.
Của thị trường dầu mỏ.
Tờ Financial Times của Anh đã nêu ra năm yếu tố cần theo dõi.
Trên thị trường dầu mỏ vào năm 2020.
Thứ nhất, triển vọng dầu đá phiến của Mỹ có thể sẽ là yếu tố lớn nhất.
Quyết định diễn biến thị trường dầu mỏ, gây áp lực lớn lên OPEC.
Khi nguồn cung phát triển nhanh hơn nhu cầu.
Thứ hai, đó là nhu cầu tăng chậm lại.
Thứ ba là yếu tố OPEC và các đồng minh như Nga đã thực hiện một đợt cắt giảm sản lượng.
Nhưng không mấy người hy vọng rằng họ có thể đẩy dầu lên cao hơn nữa.
Yếu tố thứ tư là cuộc bầu cử tổng thống Mỹ. Và cuối cùng là yếu tố môi trường.
Liên quan tới vấn đề biến đổi khí hậu.
Một số nhà phân tích dự báo năm 2020 có thể là thập kỷ.
Mà mức tiêu thụ dầu mỏ đạt đỉnh.
Các nhà khảo cổ học Peru mới đây đã khai quật một xác ướp của một nhân vật.
Có địa vị trong xã hội niên đại 500 năm thuộc nền văn minh Inca.
Được tìm thấy trong số những tàn tích khảo cổ ở Tukume.
Theo Bộ Văn hóa Peru.
Các nhà khảo cổ học nước này đã tháo lớp khăn bọc bên ngoài xác ướp.
Dựa vào chất lượng cao cấp của lớp vải bọc này.
Các nhà khảo cổ học khẳng định xác ướp là một nhân vật có địa vị.
Thuộc nền văn minh Inca ở miền bắc nước này.
Tucumé nằm cách thủ đô Lima của Peru khoảng 650 km về phía bắc.
Được cho là nơi đầu tiên mà người dân vùng Lambayeque đặt chân đến.
Và sinh sống vào đầu thế kỷ thứ 12 trước khi bị nền văn minh Chimu thay thế.
Và sau đó là nền văn minh Inca cách đây
Trăm năm.
Để chào đón một mùa Giáng sinh 2019 an lành.
Người dân trên thế giới có rất nhiều hoạt động ý nghĩa.
Trong đó phải nhắc tới cây thông Noel cao hơn 28 mét.
Được làm hoàn toàn bằng chai nhựa đã qua sử dụng ở thành phố Chika của Liban.
Chị Caroline Sartini cùng thành viên trong nhóm của mình.
Đã sử dụng 129 chai nhựa để dựng lên cây thông cao 28,5 mét này.
Với hy vọng phát đi thông điệp về tầm quan trọng của việc tái sử dụng rác thải nhựa.
Saptini hy vọng sáng kiến thân thiện với môi trường.
Có thể giúp cô ghi tên vào danh sách kỷ lục Guinness Thế giới.
Mất khoảng 20 ngày để tôi hoàn thành nó.
Có rất nhiều người đã hỗ trợ tôi, từ em bé 3 tuổi cho tới cụ già 60 tuổi.
Đây quả thực là tinh thần của Giáng sinh.
Sartini bắt đầu thu lượm các vỏ chai từ năm ngoái.
Để dựng một cây thông nhỏ làm từ 50 trong tổng số 500 vỏ chai.
Bạn bè và gia đình đã khuyến khích cô dựng một cây thông to hơn cho mùa lễ.
Nhờ sự khích lệ này, cô đã dành cả nửa đầu năm.
Để gom nhặt các chai nhựa rỗng và tạo hashtag trên mạng xã hội.
Kêu gọi mọi người ủng hộ chai nhựa đã qua sử dụng thay vì vứt chúng đi.
Khi Giáng sinh kết thúc, số chai nhựa bỏ đi này sẽ được chuyển tới nhà máy tái chế.